Theo thông tin từ Công an quận Hoàng Mai, Hà Nội, gần 23 giờ đêm qua, nhận được tin báo xảy ra cháy tại căn hộ 2414 tòa HH3C, khu đô thị Linh Đàm, phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy Công an quận Hoàng Mai và trung tâm số 5 Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ đã điều một xe thang, 3 xe chữa cháy, một xe cứu hộ đến hiện trường.
Tiếp cận hiện trường, lực lượng công an phát hiện diện tích đám cháy khoảng 8 m hai thuộc phòng ngủ trong căn hộ có diện tích khoảng 63 m hai, phát ra nhiều khói độc, nguy cơ cháy lan ra khu vực khác.
Lực lượng chức năng đã dùng bình chữa cháy và hệ thống họng nước chữa cháy trong nhà kịp thời dập tắt đám cháy.
Trong quá trình chữa cháy, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã hướng dẫn thoát nạn an toàn cho 120 người tại các tầng 23, 24 và 25 của tòa HH3C.
Ra khỏi khu vực cháy, thiệt hại về tài sản đang được thống kê. Công an quận Hoàng Mai và các lực lượng liên quan đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.